Ngày 26 tháng 4, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam kết hợp với Liên đoàn Lao động huyện Thanh Liêm.
Tổ chức triển khai các hoạt động tháng công nhân 2019 và kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Với chủ đề "Mỗi công đoàn cơ sở, một lợi ích đoàn viên", Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam phấn đấu.
Mỗi công đoàn cơ sở doanh nghiệp có ít nhất một hoạt động chăm lo lợi ích đoàn viên trong tháng công nhân.
Qua đó, tổ chức tháng công nhân gắn với các hoạt động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Góp phần nâng cao trách nhiệm của các cấp, các ngành, các doanh nghiệp trong việc chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần cho người lao động.
Trong tháng công nhân năm 2019, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam tổ chức phiên chợ công nhân lao động.
Tại nhà văn hóa công nhân của khu công nghiệp Đồng Văn và các hoạt động cao điểm của công đoàn cơ sở.
Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 15 tháng 5.